Khán giả Lê Văn Quân ở Hải Phòng có đặt câu hỏi như sau.
Thưa các bác sĩ, tôi năm nay 48 tuổi.
Và thời gian khoảng hơn một tháng nay thì tôi thi thoảng thấy khô họng, khô miệng.
Nhiều khi miệng khô nói cũng cảm thấy khó.
Tôi có bị viêm họng mạn tính.
Tôi muốn hỏi bác sĩ là tôi đang mắc bệnh gì?
Và tôi nên đi khám và điều trị ở đâu là tốt nhất?
Và câu hỏi của khán giả Lê Văn Quân thì chúng tôi sẽ nhờ Phó Giáo sư Phạm Tuấn Cảnh.
Tư vấn cho khán giả này ạ.
Vâng, với những triệu chứng mà khán giả cung cấp cho chúng ta.
Đó là những cảm giác về khô họng, rồi rát họng, rồi nói cảm giác khó.
Thì chúng tôi nghĩ là chắc là có vấn đề gì về bệnh lý về họng.
Mà có lẽ là một cái viêm họng mà ở cái thể nó cũng không được điển hình lắm.
Thì cũng như khuyến cáo của chúng tôi thì.
Chắc là khán giả nên đến khám bác sĩ tai mũi họng.
Để được khám.
Kiểm tra soi.
Xem cái tổn thương ở họng như thế nào.
Và chắc là khán giả ở Hải Phòng.
Thì có lẽ là nên đến bệnh viện.
Tiệp chẳng hạn, khoa tai mũi họng.
Tiệp hoặc là những cơ sở tai mũi họng.
Dưới Hải Phòng có rất là nhiều bệnh viện.
Mà có những cơ sở tai mũi họng tốt.
Để chúng ta được khám và được tư vấn.
Quan trọng tôi cho rằng quan trọng là.
Chẩn đoán đúng và được tư vấn.
Dùng thuốc đúng.
Rõ ràng là trong trường hợp này.
Thì khán giả Lê Văn Quân.
Thì nên đến gặp bác sĩ chuyên khoa. Đúng không?
Gặp bác sĩ chuyên khoa về tai mũi họng.
Thì lúc đó các bác sĩ chuyên khoa.
Cũng sẽ đưa ra những lời tư vấn sát sao nhất.
Cho cái bệnh lý mà khán giả Lê Văn Quân.
Hải Phòng gặp phải.
Và cũng như là tư vấn từ phía.
Phó giáo sư Tuấn Cảnh.
Thì ở Hải Phòng cũng có bệnh viện Việt Tiệp.
Hay là một số cơ sở y tế chuyên khoa khác.
Để có thể chẩn đoán bệnh lý cho khán giả Lê Văn Quân.
Xin cảm ơn rất là nhiều đến khán giả.